Thưa quý vị và các bạn, một vụ sử dụng súng tự chế bắn người bị thương vừa xảy ra tại tổ 4 thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn của tỉnh Bắc Kạn.
Vì có mâu thuẫn cá nhân, Ma Thành Trung đã rủ Đàm Văn Thành và Trần Trung Hiếu cùng chú tại xã Bản Thi, huyện Chợ Đồn đến khu trọ nhà tìm Nông Quang Huy để đánh.
Khi bị ba đối tượng đánh, Huy bỏ chạy về phòng ở của mình rồi lấy khẩu súng tự chế bắn về phía Thành khiến Thành bị thương ở mặt.
Sau khi bị bắn, Thành bỏ chạy thì Huy đuổi theo, đập báng súng vào lưng Thành.
Thế vậy cậu ruột của Huy đã giằng lấy súng về cất giấu, còn Huy về nhà ngủ, Thành bị thương được mọi người đưa đi cấp cứu.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an huyện Chợ Đồn đã hồi khẩu súng, tạm giữ Nông Quang Huy và bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong khi đó, với hành vi cố ý gây thương tích, Nguyễn Xuân Hùng sinh năm 1984, trú tại thôn 3, xã Kiến Thành, huyện Đắk Lấp, tỉnh Đắk Nông, cũng vừa bị công an huyện Đắk Lấp khởi tố bị can để điều tra làm rõ.
Ngày 15 tháng 8 năm 2019, Hùng và anh Trần Công Dũng sinh năm 1976, chú cùng thôn, ăn nhậu tại nhà một người hàng xóm, rượu vào lời ra, hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Anh Dũng bỏ về trước nhưng Hùng đã đuổi theo để giải quyết mâu thuẫn.
Quá trình nói chuyện, hai bên tiếp tục xảy ra cãi vã, xô xát. Hùng chạy về nhà lấy một con dao nhọn quay lại đâm vào vùng ngực anh Dũng, khiến nạn nhân bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu, điều trị tại bệnh viện đa khoa tỉnh Đắk Nông.
Sau khi gây án, Hùng đã đến công an huyện Đắk Lấp đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục xác minh làm rõ tin báo tội phạm đối với ông Đỗ Thanh Tâm, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng.
Công ty cổ phần tập đoàn Dự án Hoàng gia, đến nay đơn vị đã tiếp nhận 319 đơn thư tố cáo của công dân ở 24 tỉnh thành phố trên cả nước.
Trước đó, đầu năm 2019, qua các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện công ty Hoàng Gia có nhiều hoạt động huy động vốn theo phương thức đa cấp, có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng các thông tin tài liệu thu thập được, ngày 27 tháng 3, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định phân công nhiệm vụ.
Để xác minh, điều tra. Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk cũng đã phân công kiểm sát viên thực hành quyền công tố, kiểm sát việc tiếp nhận giải quyết nguồn tin về tội phạm.
Phần lớn các khách hàng góp vốn cho công ty Hoàng Gia vay tiền ban đầu đều được trả lãi cao, kèm theo nhiều ưu đãi.
Mục đích của Hoàng Gia là khuyến khích khách hàng góp vốn ngày càng nhiều, sau đó tuyên bố giãn thời gian trả nợ, giảm lãi suất.
Gói lớn mà mình xoay vòng không cho đồng tiền chết thì có thể lời gấp 3 đến gấp 4 lần.
Nếu như mình cất đồng tiền nó đi, đồng tiền mà họ trang trải cho mình thì chỉ có lời một gấp đôi.
Vậy thôi, làm từ đó thì nhiều người say mê vào thôi.
Càng ngày càng cuốn hút rồi càng ngày thấy lợi nhuận như vậy thì lại giới thiệu người khác và rủ người khác.
Cứ thế là thành đông người lên thôi.
Dạ, tôi có tham gia vô đó là hai gói, một gói 12 và một gói 132.
Thì tham gia mới ngày 25 tháng 2 đây.
Thì đến giờ là chưa nhận được đồng nào.
Mà lại thấy là tức là hiện tượng của hoàng gia là phá sản, người dân là không được lấy rồi.
Thì hiện tại cái số tiền gốc của tôi bỏ vào 864 triệu.
Nếu thực hiện hợp đồng đủ 20 tháng là tôi sẽ được 1 tỷ 720 triệu đấy.
Nhưng cho đến bây giờ thì mới thực hiện và chi trả được 500 triệu. 500 triệu.
Tổng số tiền gốc.
Như vậy là cho đến bây giờ ngay cái tiền trả đủ gốc cho tôi cũng vẫn chưa đủ, đang còn thiếu nợ cả 400 triệu.
Chưa nói đến trả gốc và lãi tiếp theo.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã tiếp nhận 319 đơn của công dân ở 24 tỉnh thành trong cả nước.
Tố cáo ông Đỗ Thanh Tâm, giám đốc công ty tập đoàn Hoàng Gia lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền còn nợ khoảng 30 tỷ đồng.
Ngoài làm việc với 95 bị hại ở Đắk Lắk, Công an tỉnh Đắk Lắk đã có văn bản đề nghị công an các địa phương phối hợp xác minh, lấy lời khai đối với những người có liên quan.
Đội quản lý thị trường số 7, Cục Quản lý thị trường tỉnh Lạng Sơn phối hợp với trạm kiểm soát liên hợp Dốc Quýt vừa tiến hành kiểm tra một kho hàng tại thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, phát hiện thu giữ số lượng lớn mỹ phẩm nhập lậu đang tập kết tại kho.

đội quản lý thị trường số tám cục quản lý thị trường số chín trạm kiểm soát liên hợp dốc quyết vừa tiến hành kiểm tra một kho hàng tại thị trấn đồng đăng huyện cao lập tỉnh lạng sơn phát hiện thu giữ số lượng lớn mỹ phẩm nhập lậu đang tập kết tại kho

Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đề nghị Chủ tịch Viện chỉ đạo giao nhiệm vụ cho các cơ quan chuyên môn của viện và mời các chuyên gia trong nước và nước ngoài có kinh nghiệm xử lý sự cố tương tự giúp công an thành phố thực hiện việc giám định để xác định mức độ ô nhiễm về môi trường đất, nước và không khí trong vùng ảnh hưởng xung quanh khu vực cháy nhà kho của công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Từ đó đưa ra các giải pháp xử lý khắc phục có hiệu quả trong thời gian sớm nhất để thành phố tổ chức thực hiện.
Trước đó, phát biểu tại cuộc họp báo chính phủ thường kỳ tối ngày 4 tháng 9, Thứ trưởng Bộ Tài nguyên Môi trường Võ Tuấn Nhân cho biết, qua tính toán số lượng đèn huỳnh quang và đèn compact bị cháy cho thấy số lượng thủy ngân bị thất thoát ra môi trường từ 15,1 đến 27,2 kg.
Ba kho chứa nguyên liệu, đoàn khảo sát của Tổng cục Môi trường đã tiếp cận, chưa bị cháy.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đã yêu cầu công ty báo cáo rõ số lượng thủy ngân.
Ông Nhân cũng cho biết thêm, theo quy chuẩn Việt Nam.
Có một trong số 12 mẫu nước mặt có giá trị thủy ngân vượt quy chuẩn 1,3 lần.
Một trong số 8 mẫu trầm tích có giá trị thủy ngân vượt tiêu chuẩn 1,36 lần.
Qua so sánh kết quả quan trắc với tiêu chuẩn của WHO, Mỹ, châu Âu và Canada cho thấy.
Có 4 vị trí lấy mẫu vượt quy chuẩn.
Hướng phát tán tại vị trí cách hàng rào 200 m, 500 m, 1000 m đều phát hiện có thủy ngân vượt chuẩn.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân ở đô thị.
Khắp cả nước đã chính thức khai giảng năm học mới. Và mỗi khi năm học mới tới thì cũng là thời điểm vấn đề an toàn giao thông lại trở thành mối quan tâm lớn của các nhà trường và toàn xã hội. Câu chuyện mà chúng tôi muốn đề cập đến có lẽ vẫn là chủ đề biết rồi, khổ lắm nói.

Câu chuyện giao thông sẽ phản ánh tới quý vị một góc nhìn.
Mà ở đó cho thấy sự bất cập trong công tác tuyên truyền, giáo dục ý thức cho các em học sinh.
Còn nằm ở chính sự thiếu sót của một bộ phận phụ huynh hay người thân.
Khi họ không làm gương cho con em mình trong chấp hành luật an toàn giao thông.
Không khó để bắt gặp những phụ huynh chở con em mình mà không đội mũ bảo hiểm như thế này.
Tại một cổng trường trung học cơ sở, rất nhiều phụ huynh đưa con đến trường trong tình trạng.
Bố mẹ thì đội mũ bảo hiểm, còn con.
Thông báo với anh là về quy định của luật giao thông đường bộ.
Thì đối với người từ đủ 6 tuổi trở lên là anh bắt buộc phải đội mũ cho cháu.
Đấy. Này kể cả cháu là từ 6 tuổi lên để đảm bảo an toàn cho chính sức khỏe của cháu.
Khai giảng rồi nên lượng phương tiện giao thông đến các cổng trường rất là đông.

nó rất có nguy cơ cao

thế là đi đến cái đoạn đấy rẽ vào cổng này
Thế là đi được cái đoạn đấy rẽ vào cổng này cái thì là bởi vì cái mũ bảo hiểm cháu vẫn cầm trên tay mà. Thế.
Trách nhiệm của người làm cha người mẹ cũng như trách nhiệm của người điều khiển phương tiện.
Là mình phải nhắc nhở cháu là phải đội mũ khi ngồi lên xe.
Đến khi nào mình dừng xe và cháu xuống.
Trên thực tế, để hình thành cho các em học sinh ý thức, văn hóa khi tham gia giao thông, rất cần sự làm gương của người lớn.
Trong khi tại trường học, giáo viên luôn yêu cầu học sinh phải biết nâng cao ý thức chấp hành luật an toàn giao thông.
Vậy nhưng khi mà chính bản thân bố mẹ, người thân các em đang làm gương xấu hàng ngày qua các hành vi vi phạm.
Thì rõ ràng khó có thể yêu cầu sự tự giác từ các em.
Theo tôi thì ngay từ trong ý thức và trong cái suy nghĩ của người lớn, phụ huynh của mình.
Đã phải là.
Chấp hành trước hết để làm gương cho các cháu.
Và khi chở các cháu trên xe thì mình đầu tiên là mình phải đội mũ cho cháu.
Hoặc nhắc yêu cầu cháu đội mũ vào.
Đấy, đến kiểm soát đến khi nào cháu xuống khỏi xe vào trường.
Đấy, và bản thân và cái yếu tố của người phụ huynh là gần như là yếu tố quyết định.
Để cho các cháu được chấp hành.
Và kể cả các cháu là cấp 3, các cháu tự đi xe đến thì ra khỏi nhà.
Thì mình cũng phải nhắc các cháu là phải mang đầy đủ giấy tờ và phải đội mũ bảo hiểm.

Việc đội mũ bảo hiểm. Vậy thì bác có.

Chúng tôi là người lớn phải làm gương để cho các cháu được noi theo.
Con nó chủ yếu là nó.
Là bắt chước, cho nên cái việc gương mẫu của người lớn là cái việc để nó bắt chước.
Ngoài ra, một hiện trạng đang diễn ra tại các cổng trường tại Hà Nội hiện nay.
Đó là việc phụ huynh đưa đón con diễn ra lộn xộn.
Nhiều người còn bất chấp nguy hiểm, vô tư dừng đỗ xe giữa đường để cho con xuống xe, gây cản trở giao thông.
Chính vì vậy, tình trạng ùn tắc tại các cổng trường vào những giờ cao điểm thường xuyên xảy ra.
Trong khi đó, việc phân luồng xử lý vi phạm của lực lượng chức năng lại gặp rất nhiều khó khăn.
Thực tế thì quá trình xử lý nó vướng mắc thời điểm, các cái giờ để vào trường nó thường rơi vào cái giờ cao điểm.
Các cái phương tiện tham gia giao thông nó rất là đông.
Và đặc thù là khi người đưa các cháu đến trường nó thường là tranh thủ rất là vội vàng.
Và cái việc chấp hành như là để xe vào nơi quy định, dừng đỗ nó không đúng nơi quy định.
Người ta thường là vài phút chạy ra nên là cái sự mà mình chấn chỉnh nó rất là khó.
Vâng, một năm học mới nữa lại bắt đầu.
Và những gì chúng tôi ghi nhận được trong sáng hôm nay thì rõ ràng là việc giáo dục ý thức.
Chấp hành luật an toàn giao thông đối với học sinh, sinh viên hiện nay vẫn đang còn rất nhiều tồn tại và bất cập.
Về vấn đề này thì hơn lúc nào hết đang thực sự cần sự vào cuộc đồng bộ và quyết liệt.
Từ phía nhà trường và chính các phụ huynh học sinh.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cũng vừa ban hành công điện về việc tổ chức thực hiện.
Tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường.
Tháng 9 năm 2019. Trong tháng cao điểm này, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia yêu cầu cha mẹ học sinh ký.
Và thực hiện cam kết chấp hành quy định an toàn giao thông cho học sinh.
Đặc biệt là phải đội mũ bảo hiểm cho trẻ em khi đi mô tô xe máy.
Không giao mô tô xe máy cho trẻ em chưa đủ điều kiện điều khiển phương tiện theo quy định.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông liên quan đến trẻ em.
Tập trung xử lý hành vi người lớn chở trẻ em đi mô tô, xe máy, xe đạp điện không đội mũ bảo hiểm theo quy định. Hoạt động này sẽ duy trì trong suốt tháng 9 năm 2019. Thưa quý vị và các bạn, có một thực tế hiện nay đó là nhiều người tham gia bảo hiểm y tế nhưng
hoạt động này sẽ duy trì trong suốt tháng chín năm hai nghìn mười chín

Mà nhà nước ban hành. Tuy nhiên, trên thực tế, có nhiều nguyên nhân dẫn tới việc không ít người dân chưa mặn mà với việc mua bảo hiểm y tế.